Hiện nay trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, 100% các huyện thành thị và toàn bộ 277 xã phường thị trấn có tổ chức hội khuyến học.
Toàn tỉnh có hơn 6.200 tri hội và ban khuyến học với trên 372.000 hội viên, đạt tỷ lệ 28% dân số.
Đây là những con số ấn tượng cho thấy sức lan tỏa của phong trào khuyến học khuyến tài, xây dựng xã hội học tập trên địa bàn tỉnh Phú Thọ thời gian qua.
Kết quả này có sự đóng góp rất lớn của việc xây dựng xã hội học tập từ cơ sở, mà trước hết là từ gia đình, dòng họ.
Con cháu trong dòng họ Vũ xã Thụy Vân đều được quán triệt tộc ước của dòng họ như thế này.
Xác định dòng họ muốn phát triển thì phải coi trọng sự học làm đầu. Từ nhiều năm nay, họ Vũ luôn chú trọng công tác khuyến học trong dòng họ.
Công ước này chúng tôi in mỗi gia đình một cuốn, thế để về là các gia đình được biết, tức là thấy rõ cái trách nhiệm của mình trong việc là giáo dục các cháu.
Từ những năm mà khi mà xây dựng được cái táo ước này thì nói chung là các gia đình đã quan tâm hơn đến công tác học tập của các cháu.
tổng ước này chúng tôi in vào mỗi gia đình một cuốn để về các gia đình được biết thấy rõ trách nhiệm của mình trong việc giáo dục các cháu
tổng ước này chúng tôi in vào mỗi gia đình một cuốn để về các gia đình được biết thấy rõ trách nhiệm của mình trong việc giáo dục các cháu
Tạo điều kiện hết sức để cho các cháu nối dõi cái truyền thống học tập của các thế hệ đi trước trong dòng họ cũng như trong xã hội.
Và các cháu đã đạt những thành tích nhất định như trong giải quốc gia các cháu đã đạt được, giải tỉnh, giải thành phố.
Đến nay toàn tỉnh có 777 gia đình học tập, hơn 5.500 dòng họ học tập.
Phú Thọ được Trung ương Hội Khuyến học Việt Nam đánh giá là một trong những đơn vị triển khai nhanh và đạt kết quả cao nhất về xây dựng các mô hình học tập.
Xây dựng các mô hình học tập trong gia đình, trong dòng họ chính là để khơi dậy cái truyền thống hiếu học.
Thứ hai là để động viên mọi người tham gia học tập. Bởi vì muốn có xã hội học tập thì yếu tố cốt lõi đó là phải đẩy mạnh phong trào học tập suốt đời.
Mọi người phải học thường xuyên, học suốt đời và không kể một lứa tuổi nào và không kể không gian nào cũng như thời gian nào.
Từ những mô hình như thế này sẽ góp phần hình thành nên những cộng đồng học tập, xã hội học tập mà trong đó mỗi cá nhân đều tự nguyện học tập suốt đời.